Khô ráo hơn. Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ phổ biến trong khoảng là 27 cho đến 30 độ. Còn tại khu vực Nam Bộ, mưa vẫn diễn ra ở diện rải rác nhưng tập trung chủ yếu về chiều tối với lượng không nhiều. Ban ngày khu vực vẫn có nắng với nền nhiệt dao động trong khoảng là 29 cho đến 32 độ. Trở lại với các tỉnh phía Bắc, đới gió đông đến đông nam của khối hoàn lưu không khí biển tác động nên ở Bắc Bộ trời phổ biến nhiều mây và có mưa nhỏ ở một số nơi.
Nhiệt độ thấp nhất đêm nay ở Bắc Bộ phổ biến trong khoảng là 19 cho đến 22 độ, còn vùng núi sẽ là 16 cho đến 19 độ.
Tình trạng nhiều mây này sẽ tiếp tục xảy ra, trời rét vào thời điểm đêm và sáng.
Trong khi đó, ban ngày nhiệt độ giao động ở mức là 23 cho đến 26 độ.
Khoảng từ chiều mai trở đi, không khí lạnh được tăng cường.
Khả năng sẽ hình thành vùng hội tụ gió yếu ở các tầng không khí trên cao và tác động đến khu vực phía đông bắc bộ.
Vì vậy trên khu vực này chiều mai sẽ có xu hướng xuất hiện mưa giải rác.
Trên biển, ở huyện đảo Hoàng Sa chịu tác động của cả không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao nên mưa rông xảy ra rải rác.
Trong khi đó, ở vùng biển huyện đảo Trường Sa, trời không mưa, nắng giáo, gió đông bắc thổi nhẹ với những con sóng nhỏ dưới 0,75 mét.
Và sau đây là dự báo chi tiết.
Mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.